Hai bị cáo là cựu trưởng ban kiểm soát ngân hàng SCB là Phạm Thu Phong và Lưu Quốc Thắng.
Bị cáo Phạm Thu Phong khai, khi làm kiểm toán tại SCB thì gặp rất nhiều khó khăn như nhân sự không có.
Truy xuất dữ liệu ngân hàng không được, bị cáo không thể tiếp cận về mặt nghiệp vụ đối với hồ sơ.
Về sau, khi nhận thấy không thể thực hiện kiểm soát được các hoạt động của ngân hàng SCB nên bị cáo Phong đã nộp đơn và xin bà Lan nghỉ việc.
Lúc nghỉ việc, bị cáo được bà Lan cho 20 tỷ đồng. Toàn bộ số tiền này, bị cáo đã nộp lại cho cơ quan điều tra.
Còn đối với bị cáo Lưu Quốc Thắng, trưởng ban kiểm soát thay Phạm Thu Phong khi nghỉ việc, hiện đang bị bệnh ung thư và có đơn xin xét xử vắng mặt.
Ông Thắng bị cáo buộc đã gây thiệt hại cho SCB số tiền 344.695 tỷ đồng.
Chủ tọa phiên tòa đã công bố hành vi cũng như lời khai của bị cáo Lưu Quốc Thắng.

Tiếp đó là phần xét hỏi của hội đồng xét xử phiên tòa ngày thứ tư với ông Chu Lập Cơ, 68 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Times Square và là chồng của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Chu Lập Cơ thừa nhận đã ký một số văn bản theo yêu cầu của vợ bị cáo là bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đến nay, bị cáo Chu Lập Cơ đã nhận thức được việc ký những hồ sơ này là dẫn đến hậu quả như hiện nay.
Và có nguyện vọng muốn khắc phục hậu quả mà mình gây ra.
Đến 14 giờ chiều ngày 8 tháng 3, hội đồng xét xử đã tiến hành thẩm vấn đối với nhóm bị cáo thuộc Tổ thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Trong đó, bà Đỗ Thị Nhàn, nguyên trưởng đoàn thanh tra, giữ nguyên lời khai tại cơ quan điều tra, thừa nhận cáo trạng truy tố bị cáo là đúng.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn mong hội đồng xét xử xem xét là bị cáo không sửa mà chỉ bổ sung phần kết luận.
Bị cáo Nhàn cũng thừa nhận kết luận thanh tra đã không phản ánh đúng thực tế khách quan.
Các khoản vay xếp loại 3, 5 nhưng lại xếp vào nhóm 1 là theo chỉ đạo của ông Nguyễn Văn Hưng, cựu Phó Chánh Thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Bị cáo Nhàn khai đến gặp bà Lan là do Đinh Văn Thành và Võ Tấn Hoàng Văn nhờ.
Mục đích là chuyển nguồn thu từ hai dự án Times Square, dự án chợ vải về ngân hàng SCB để phục vụ cho việc tái cơ cấu.
Bị Nhàn thừa nhận có nhận tiền từ bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn đưa.
Việc nhận tiền từ Võ Tấn Hoàng Văn là do bị cáo.
Bị ép, bị cáo Văn nói với bà Nhàn là đừng làm khó Văn và làm khó mình.
Bà Nhàn sau khi nhận tiền đã nhiều lần liên hệ để trả lại tiền.
Bà Nhàn mong hội đồng xét xử xem xét bản thân khi thanh tra đã hết sức cố gắng.
Báo cáo đều xác định đủ điều kiện đưa SCB vào kiểm soát đặc biệt, chuyển cơ quan điều tra.
Nhưng sau đó theo chỉ đạo của ông Hưng mà bà Nhàn đã làm sai.
Cuối cùng, bà Nhàn thừa nhận sai phạm và mong hội đồng xét xử xem xét khoan hồng.
Còn ông Nguyễn Văn Hưng, 66 tuổi, quê ở thành phố Hà Nội.
Là cựu Phó Chánh Thanh tra Ngân hàng Nhà nước, khai với hội đồng xét xử rằng.
Hành vi phạm tội của bản thân được nêu trong cáo trạng là đúng.
Ông Hưng trình bày có nhận tiền vào các dịp lễ mùng 2 tháng 9, Tết.
Từ ông Đinh Văn Thành, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Và ông Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB nhiều lần nên không nhớ.
Tuy nhiên, bị cáo Nguyễn Văn Hưng cho biết.
Đinh Văn Thành và Võ Tấn Hoàng Văn sẽ ghi sổ với những lần đưa tiền này.
Đồng thời khai đã nhận tổng số tiền 390.000 đô la Mỹ.
Ông Nguyễn Văn Du tiếp nhận nhiệm vụ Chánh thanh tra Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng.
Thay ông Nguyễn Văn Hưng, nghỉ hưu từ tháng 10 năm 2018 khai nhận.
Cáo trạng xác định đúng hành vi.
Bị cáo Du khai đã thay Nguyễn Văn Hưng từ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Lúc đó, toàn bộ kết luận thanh tra đã được báo cáo đầy đủ.
Ông Du chỉ ký để ban hành chính thức kết luận.
Ông Du thừa nhận do tin tưởng nên có thiếu sót là đã không rà soát lại.
Không phát hiện việc bao che bưng bít thông tin của các bị cáo khác.
Không phát hiện kịp thời dẫn đến hậu quả vụ án xảy ra.
Với trách nhiệm của người đứng đầu, bị cáo Du nhận thấy rõ sai phạm, trách nhiệm của mình.
Đồng thời xin hội đồng xét xử xem xét khoan hồng cho bị cáo.
Cũng như các cán bộ cấp dưới của đoàn kiểm tra.
Cũng trong phiên xét xử ngày thứ tư.
Các bị cáo khác thuộc đoàn thanh tra giám sát đều thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Các bị cáo thừa nhận sai phạm và mong hội đồng xét xử khoan hồng.
Đến 17 giờ ngày 8 tháng 3, ngày làm việc thứ tư của phiên xét xử sơ thẩm.
Vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng SCB kết thúc.
Chủ tọa phiên thẩm vấn thay mặt hội đồng xét xử cũng công bố.
Phiên tòa sẽ tiếp tục vào ngày 11 tháng 3 năm 2024 với phần xét hỏi ông Nguyễn Cao Trí.
Như vậy, kết thúc ngày làm việc thứ tư.
Hội đồng xét xử đã xét hỏi, công bố hành vi lời khai của tổng cộng 84 trên 86 bị cáo.
Trương Mỹ Lan thừa nhận sai phạm, mong muốn được khắc phục hậu quả. Ngày 8 tháng 3, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành ngày xét xử thứ tư.
Trong phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cùng 85 đồng phạm liên quan đến sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Trong đầu giờ chiều ngày 8 tháng 3, hội đồng xét xử đã tiến hành phần xét hỏi các bị cáo.
Trong đó đáng chú ý là phần xét hỏi với ông Chu Lập Cơ, quốc tịch Trung Quốc.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Times Square, đồng thời là chồng của bà Trương Mỹ Lan.
Trả lời các câu hỏi của hội đồng xét xử, bị cáo Chu Lập Cơ cho biết.
Đã nhận được bản dịch của cáo trạng.
Đồng ý với cáo buộc của Viện Kiểm sát, bị cáo Chu Lập Cơ khai.
Đã ký các văn bản đảm bảo vay vốn của ngân hàng SCB theo yêu cầu của vợ mình là bà Trương Mỹ Lan.
Ông Chu Lập Cơ nói, tôi đồng ý ký các văn bản theo yêu cầu của vợ tôi vì muốn giúp SCB vượt qua khó khăn.
Khi được hội đồng xét xử hỏi rằng có nhận thức được việc làm của mình.
Đã gây thiệt hại cho ngân hàng SCB hơn 9.000 tỷ đồng hay không?
Bị cáo Chu Lập Cơ đã trả lời rằng: bây giờ tôi nhận thức được hành vi của mình, trước đây tôi không nhận thức được.
chú lập cơ đã trả lời rằng bây giờ tôi không nhận thức được hành vi của mình trước đây tôi không nhận thức được
chú lập cơ đã trả lời rằng bây giờ tôi không nhận thức được hành vi của mình trước đây tôi không nhận thức được

Ai như ai quên, ai như quên.
I understand the
Now. Bây giờ tôi biết được.
Bị cáo Cơ nói thêm.
Bản thân không biết tiếng Việt.
Cũng không ai trao đổi cho bị cáo bằng tiếng Việt.
Hay văn bản tiếng Việt.
Mà chỉ cho bị cáo xem các văn bản bằng tiếng Anh.
Nên không nắm được nội dung mình đã ký.
Bị cáo hoàn toàn ký theo yêu cầu của vợ.
Là bị cáo Lan.
Ngay cả ngày tháng ký cụ thể.
Bị cáo cũng không nhớ.
Bị cáo Cơ cũng khẳng định.
Không biết tài sản thế chấp của mình.
Đã được những ai đứng tên khoản vay.
Và vay bao nhiêu?
Vay để làm gì?
Cho đến khi làm việc với cơ quan điều tra.
Thì bị cáo mới nhận thức rõ được.
Sai phạm của mình.
Bị cáo có nguyện vọng được khắc phục hậu quả.
Tại phiên làm việc vào chiều ngày 7 tháng 3.
Chủ tọa Phạm Lương Toản thông báo.
Hội đồng xét xử cũng đã nhận được.
Đơn của bị cáo Chu Lập Cơ.
Bày tỏ nguyện vọng giống vợ mình.
Là muốn nhờ con gái.
Giúp thu hồi tiền từ những người đang nợ bị cáo.
Chủ tọa phiên tòa cho biết.
Hội đồng xét xử không hạn chế.
Việc này và yêu cầu bị cáo.
Chu Lập Cơ cung cấp danh sách đầy đủ.
Cụ thể để cơ quan tiến hành tố tụng.
Sẽ giúp thu hồi số tiền.
Góp phần khắc phục thiệt hại.
Trong vụ án.
Chúng tôi sẽ còn cập nhật những diễn biến tiếp theo.
Của phiên tòa xét xử đại án Vạn Thịnh Phát.
Trong các chương trình tiếp theo.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã khép lại.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành.
Trong những phút vừa qua.
Xin kính chào tạm biệt.